Trong 2 ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 9, tại thủ đô Bangkok của Thái Lan, Hội nghị quốc tế Logistics về lĩnh vực vận tải thuộc tiểu vùng sông Mekong năm hai nghìn.
Do Cục Hội nghị và Triển lãm, Văn phòng Thủ tướng Chính phủ Thái Lan phối hợp với Hiệp hội Vận tải Tiểu vùng sông Mekong tổ chức.
Nhằm xây dựng, kết nối và nâng cao mối liên kết về logistics, về lĩnh vực giao thông vận tải bằng đường không, đường bộ và đường thủy.
Giữa sáu nước thuộc tiểu vùng sông Mekong, Việt Nam, Thái Lan, Lào, Campuchia.
Myanmar và tỉnh Vân Nam của Trung Quốc.
Việc hợp tác mạng lưới logistics về lĩnh vực giao thông vận tải giữa các quốc gia thuộc tiểu vùng sông Mekong sẽ tạo ra lợi ích cho ba hành lang kinh tế của các nước.
Theo các chuyên gia thì đây sẽ là con đường kinh tế và du lịch mà Việt Nam đóng vai trò như một mắt xích quan trọng kết nối các quốc gia trong khu vực sông Mekong với nhau.
Và thông qua Việt Nam, các nước tiểu vùng sông Mekong có thể kết nối với các nước trong khu vực Đông Nam Á, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia.
Các đại biểu đã đi thăm cảng nước sâu Chimbalang, sân bay quốc tế Utapao và công viên công nghệ tại Thái Lan.
Dự kiến sau khi hoàn thành, hệ thống đường biển vận tải và du lịch sẽ kết nối cảng biển Chimbalang của Thái Lan với Sihanoukville của Campuchia và hệ thống cảng biển Thành phố Hồ Chí Minh.
Sân bay quốc tế Utapao Thái Lan sẽ kết nối với sân bay Nha Trang, Phú Quốc và Tân Sơn Nhất của thành phố Hồ Chí Minh.
Và thành phố Hồ Chí Minh sẽ là hạt nhân quan trọng của dự án này.